Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo đảm bảo đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông chất lượng chính xác.
Kon Tum kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đắc Pét.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những thông tin mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, sáng ngày 17 tháng 5, ông Nguyễn Văn Tùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Hải Phòng.
Đã chủ trì cuộc làm việc, nghe báo cáo về sự việc.
Trẻ lớp mẫu giáo sinh năm 2019 ở trường mầm non An Dương, quận Lê Trân bị bầm tím ở vùng lưng.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Hải Phòng yêu cầu quận Lê Trân tiếp tục chỉ đạo công an sở tại khẩn trương điều tra xác minh sự việc.
Sớm báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Sau khi nghe báo cáo sự việc từ phía quận, nhà trường và ba cô giáo phụ trách lớp, Chủ tịch Hải Phòng kết luận.
Việc nạn nhân NHN sinh năm 2019 theo học tại trường mầm non An Dương, quận Lê Trân bị thương chưa xác định được nguyên nhân.
Vậy quận ủy.
Ủy ban nhân dân quận Lê Trân cần chỉ đạo xem xét trách nhiệm của hiệu trưởng và ba cô giáo phụ trách lớp về việc để nạn nhân bị thương.
Không phát hiện ngay nguyên nhân để xử lý và báo cáo cấp có thẩm quyền chưa kịp thời.
Cùng với đó, quận Lê Trân tiếp tục chỉ đạo công an sở tại khẩn trương điều tra, xác minh, làm rõ sự việc trên.
Sớm báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Lãnh đạo Hải Phòng cũng giao Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo rút kinh nghiệm trong toàn ngành giáo dục.
Về việc quản lý, chăm sóc giáo dục trẻ ở các cơ sở giáo dục mầm non.
Trước đó tối 15 tháng 5, trên mạng xã hội Facebook, tên Hậu Trần có nội dung phản ánh con đi học.
Tại trường mầm non An Dương, quận Lê Trân, Hải Phòng, sau khi đi học về xuất hiện nhiều vết thương và nghi bị tấn công.
Người nhà nạn nhân cho biết, khi đón nạn nhân, cô giáo nói rằng con bị ngã từ trưa.
Trong tối cùng ngày, gia đình đã đưa nạn nhân đi khám.
Đến sáng 16 tháng 5, gia đình đã trực tiếp đến làm việc với trường để làm rõ sự việc.
Vì nghi ngờ nạn nhân bị đối xử tệ bạc.
Tuy nhiên, nhà trường phủ nhận vấn đề này vì chưa có đủ bằng chứng.
Phía người nhà nạn nhân cũng cho rằng cô giáo giải thích việc ngã từ trưa là không thích hợp.
Bởi nếu có việc đó thì thầy cô, nhà trường phải thông báo cho gia đình.
Họ đặt nghi vấn có thể nạn nhân đã bị đối xử tệ bạc tại trường.
Liên quan đến vụ giáo viên chủ nhiệm cho 6 học sinh tấn công bạn trong lớp học.
Vì đi muộn, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Diệu, tp Hcm.
Đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác giáo viên này.
Sáng 17 tháng 5, ông Dương Văn Thư, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Diệu.
Quận 3 tp hcm cho biết, nhà trường đã quyết định tạm đình chỉ công tác cô đê.
Giáo viên cho 6 học sinh tấn công bạn ngay trong lớp học từ ngày 17 tháng 5.
Để kiểm điểm làm rõ trách nhiệm.
Theo ông Thư, trường sẽ điều chỉnh thời khóa biểu và phân công giáo viên thay thế cô đê.
Việc này sẽ được thực hiện ngay từ thứ Hai 20 tháng 5.
Ông Thư cho hay, ngay sau khi sự việc xảy ra, đại diện ban giám hiệu trường cùng với cô Đê.
Đã có buổi làm việc và xin lỗi gia đình em ca.
Tuy nhiên phụ huynh em K vẫn còn bức xúc, chưa hài lòng.
Trong sáng 17 tháng 5, đại diện ban giám hiệu cùng cô Đê và thành viên ban đại diện cha mẹ học sinh trường.
Sẽ có buổi gặp gỡ, làm việc với phụ huynh của em ca.
Mục đích của buổi làm việc là để xin lỗi, mong phụ huynh thông cảm.
Trường cam kết sẽ không có tình trạng như đã xảy ra ở lớp 12A1 nữa.
Bên cạnh đó, trường cũng sẽ thực hiện các biện pháp nhằm ổn định tinh thần cho học sinh lớp 12 A1.
Để các em tiếp tục ôn tập, chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sắp tới.
Liên quan đến vụ nổ bình khí tại công ty cổ phần Thiên Phúc, cụm công nghiệp Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Làm hai người thương vong cuối tháng 8 năm 2023.
Công an tỉnh Bình Định xác định nguyên nhân sự việc là do sự cố rò khí ở cổ bình chứa khí oxy hóa lỏng.
Đại tá Huỳnh Bảo Nguyên, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Định thông tin.
Đã có kết quả giám định vụ nổ bình khí oxy hóa lỏng xảy ra tại công ty cổ phần Thiên Phúc.
Đóng ở cụm công nghiệp Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vào tối 28 tháng 8 năm 2023.
Làm một người tử vong tại chỗ, một người bị thương.
Theo kết luận giám định của Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tại thành phố Đà Nẵng.
Vụ nổ bình khí này là do dò khí ở cổ bình oxy hóa lỏng dẫn đến phát nổ.
Công an tỉnh Bình Định xác định đây là sự cố kỹ thuật xảy ra trong quá trình lao động.
Không phải lỗi của con người gây ra nên không khởi tố vụ án.
Trước đó khoảng 18 h 45 phút ngày 28 tháng 8 năm 2023.
Bình khí tại công ty cổ phần Thiên Phúc, cụm công nghiệp Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định bất ngờ nổ lớn.
Vụ nổ làm anh Đinh Văn Hương, 47 tuổi, chú xã Cát Hanh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định tử vong tại chỗ.
Anh Trần Cao Cư, 30 tuổi, chú phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn bị thương nặng.
Được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Công an tỉnh Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn đã phong tỏa hiện trường và thu thập thông tin.
Ngày 17 tháng 5, Thượng tá Vũ Văn Thưởng, trưởng công an huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện này vừa triệt phá nhóm tội phạm sử dụng thủ đoạn mới.
Trả công người lao động bằng ma túy.
Theo đó, chủ thầu xây dựng quê ở Thái Bình và cai thầu lao động quê ở Sơn La.
về Hải Phòng làm ăn đã cấu kết với nhau trả công người lao động bằng ma túy.
Hai đối tượng đã bị khởi tố bắt tạm giam với cáo buộc mua bán trái phép chất ma túy gồm.
Chủ thầu xây dựng Nguyễn Bá Khánh, 33 tuổi, chú xã An Ấp, huyện Quỳnh Phụ, Thái Bình.
Và cai thầu lao động Lường Văn Cường, 30 tuổi, trú tại thôn Mòm, huyện Thuận Châu, Sơn La.
Theo Thượng tá Thưởng, tối 11 tháng 5, Khánh và Cường bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an huyện Thủy Nguyên phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hải Phòng và cảnh sát biển vùng một.
Bắt quả tang đang chia nhỏ ma túy thành nhiều gói tại phòng trọ trên địa bàn xã An Lư.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 237,69 gram heroin, hai cân điện tử cùng nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Khánh và Cường khai cùng nhau bàn bạc mua ma túy về nhà trọ.
Chia nhỏ thành nhiều gói bán kiếm lời và trả công cho công nhân xây dựng thay vì trả tiền.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, trạm điện năng lượng mặt trời nằm tại trung tâm xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Xảy ra cháy làm toàn bộ ắc quy bị thiêu dụi.
Khoảng 16 h 15 phút ngày 16 tháng 5, trạm điện năng lượng mặt trời nằm tại trung tâm xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch xảy ra cháy.
Sau đó xuất hiện những tiếng nổ, lực lượng chức năng cùng người dân đã tham gia chữa cháy.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Thống kê sơ bộ ban đầu, vụ cháy làm toàn bộ hệ thống bình ắc quy có chức năng tích điện của hệ thống điện mặt trời bị thiêu rụi.
Trạm điện năng lượng mặt trời này đưa vào sử dụng đã lâu, ít được kiểm tra, bảo dưỡng định kỳ.
Hệ thống bình ắc quy xuống cấp không tự nạp điện năng.
Thời điểm xảy ra cháy trời nắng nóng.
Ngày 17 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai thông tin vừa có quyết định truy tố Trần Thị Đầm ra trước Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Về các tội tham mô tài sản, giả mạo trong công tác.
Theo cáo trạng truy tố, Trần Thị Đầm sinh năm 1989, nguyên là kế toán của trường tiểu học và trung học cơ sở Chơ Glong, huyện Kông Cro, Gia Lai.
Từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 11 năm 2022, Đầm đã lợi dụng chức vụ được giao để nâng khống số tiền lương thực lĩnh hàng tháng của trường.
Qua điều tra, Đầm đã chiếm đoạt số tiền gần 1 tỷ đồng từ nguồn kinh phí tự chủ của nhà trường do mình có trách nhiệm quản lý.
Ngoài hành vi tham ô, Trần Thị Đầm còn giả chữ ký của hiệu trưởng nhà trường để ký vào hai bảng tổng hợp nhu cầu tiền lương, phụ cấp lương nộp cho phòng tài chính kế hoạch huyện Công Cro.
Nhằm hợp lý nguồn tiền xin bổ sung kinh phí tự chủ.
Ngoài nữ kế toán, ông Vũ Xuân Sinh sinh năm 1972, nguyên hiệu trưởng của trường tiểu học và trung học cơ sở Chơ Glong, đồng thời là chủ tài khoản.
Chịu trách nhiệm quản lý sử dụng dự toán ngân sách được Ủy ban Nhân dân huyện Công Cờ Ro giao năm 2021-2022 theo đúng quy định của luật ngân sách.
Tuy nhiên, ông Vũ Xuân Sinh đã buông lỏng quản lý, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ của mình, giao bút ký điện tử cho Trần Thị Đầm giữ.
Từ đó Đầm đã dùng thủ đoạn gian dối thực hiện hành vi chiếm đoạt số tiền trên.
Với những sai phạm nêu trên, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai đã truy tố Trần Thị Đầm ra trước Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Vì các tội tham mô tài sản và giả mạo trong công tác, ông Vũ Xuân Sinh bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau một tháng điều trị, sức khỏe bác sĩ bệnh viện K Hoàng Minh Lý chuyển biến tích cực, tỉnh táo, bắt đầu tập phục hồi chức năng.
Ngày 17 tháng 5, bác sĩ Trần Quang Trung, khoa ngoại thần kinh cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, người đang trực tiếp điều trị cho biết.
Bệnh nhân đã được rút dẫn lưu màng phổi hai bên, kèm châm cứu vùng chân dù tiên lượng khá khó khăn.
Bác sĩ cho hay, trong tương lai, người bệnh gặp nhiều thách thức do rối loạn đường tiểu và không thể đi lại, cần nhiều sự quan tâm động viên từ gia đình, bạn bè và xã hội.
Bệnh nhân dự kiến được xuất viện trong 5 đến 7 ngày tới.
Trước đó, bác sĩ Lý được chuyển đến Bệnh viện Đại học Y Hà Nội hôm 20 tháng 4.
Trong tình trạng đa chấn thương rất nặng, phần ngực bị tràn máu màng phổi gây suy hô hấp, hôn mê.
Ngoài ra tổn thương gãy trượt đốt sống, chèn ép tủy ngực và thắt lưng rất nặng, làm liệt hoàn toàn hai chi dưới, mất cảm giác từ ngực trở xuống, mất tự chủ đại tiểu tiện.
Theo lời kể của người nhà, trong lúc đang ngồi uống nước tại phố Thái Hà, Trung Liệt, Đống Đa vào tối cùng ngày, trời đổ cơn rông.
Một tấm kính lớn từ tầng 2 của quán cà phê đổ sập xuống người nữ bác sĩ 29 tuổi quê Nghệ An.
Bệnh nhân trải qua hai cuộc mổ lớn để cố định cột sống và giải ép tủy.
Chi phí điều trị trong một tháng qua tại bệnh viện lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hoàn cảnh của chị rất khó khăn, mẹ của bác sĩ hiện điều trị ung thư máu tại bệnh viện K.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản số 2795 SGTVT KHTC.
Yêu cầu các đơn vị kiểm tra xác định nguyên nhân và xử lý kịp thời các tồn tại liên quan đến việc thoát nước mặt cầu Vĩnh Tuy 2.
Thuộc dự án đầu tư xây dựng cầu Vĩnh Tuy giai đoạn hai.
Theo đó, vào chiều 15 tháng 5, qua theo dõi kiểm tra thực tế hiện trạng.
Sở nhận thấy xuất hiện tình trạng mặt cầu Vĩnh Tuy 2 thuộc dự án đầu tư xây dựng cầu Vĩnh Tuy giai đoạn 2.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố làm chủ đầu tư.
Và đang triển khai các thủ tục bàn giao tài sản công sau khi thi công hoàn thành.
Bị ứ đọng ngập nước trên mặt cầu, dẫn đến khó khăn cho việc lưu thông các phương tiện qua cầu.
Nội dung này cũng đã được các cơ quan thông tấn báo chí và người dân phản ánh.
Để xử lý kịp thời, không để tình trạng tương tự xảy ra, đặc biệt vào mùa mưa sắp tới.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố.
Khẩn trương chủ trì, phối hợp với ban duy tu các công trình hạ tầng giao thông.
Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan tổ chức kiểm tra, xác định rõ nguyên nhân và có giải pháp khắc phục ngay.
Việc khắc phục hoàn thành xong trước ngày 20 tháng 5 năm 2024.
Và có văn bản báo cáo kết quả xử lý về sở để theo dõi chỉ đạo.
Đồng thời thông tin kết quả xử lý đến các cơ quan thông tấn báo chí, người dân được biết.
Mới đây, Thủ tướng vừa ban hành chỉ thị về tăng cường chỉ đạo phối hợp tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và tuyển sinh đại học giáo dục nghề nghiệp năm 2024.
Chỉ thị nêu những năm qua, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học giáo dục nghề nghiệp.
Được tổ chức ngày càng nghiêm túc, cơ bản đáp ứng được mục tiêu đánh giá chất lượng giáo dục phổ thông.
Năng lực học sinh và yêu cầu tuyển sinh.
Tuy nhiên, công tác tổ chức kỳ thi và tuyển sinh còn một số tồn tại hạn chế.
Cụ thể, một số địa phương đơn vị chưa thật chủ động quyết liệt trong công tác tổ chức.
Thực hiện, công tác phối hợp còn thiếu nhịp nhàng, chưa chặt chẽ, hiệu quả chưa cao.
Công tác truyền thông chưa đầy đủ, kịp thời.
Tình trạng sử dụng công nghệ cao để gian lận trong kỳ thi ngày càng tinh vi, phức tạp.
Để tổ chức tốt kỳ thi và tuyển sinh đại học, giáo dục nghề nghiệp năm 2024.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương lãnh đạo chỉ đạo sâu sát toàn diện.
Phối hợp nhịp nhàng, chặt chẽ, hiệu quả, thông suốt.
Chuẩn bị chú đáo kỹ lưỡng các điều kiện, thực hiện đúng quy định, quy chế tổ chức thi.
Cùng đó, Thủ tướng yêu cầu tuyệt đối không lơ là chủ quan, xử lý linh hoạt hiệu quả những vấn đề phát sinh.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các thí sinh tham gia kỳ thi.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành các văn bản chỉ đạo, hướng dẫn và triển khai kế hoạch tổ chức kỳ thi.
Và tuyển sinh đại học, cao đẳng ngành giáo dục mầm non, bảo đảm đề thi chất lượng, có mức độ phân hóa phù hợp.
Tuyệt đối an toàn, chính xác, đáp ứng yêu cầu của kỳ thi.
Cùng đó, chỉ thị của Thủ tướng yêu cầu chủ động phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Trong việc tổ chức kỳ thi và xử lý kịp thời những vấn đề phát sinh.
Chỉ thị nêu, tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ tổ chức kỳ thi, bảo đảm đúng quy định, chính xác, an toàn.
Phối hợp với Bộ Công an, các địa phương chỉ đạo thực hiện các giải pháp phòng chống tiêu cực.
Đặc biệt là việc sử dụng công nghệ cao để gian lận trong kỳ thi.
Tập trung chỉ đạo công tác tổ chức kỳ thi, chủ động thực hiện công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát kỳ thi và tuyển sinh đại học, cao đẳng ngành giáo dục mầm non.
Bên cạnh đó, Thủ tướng yêu cầu sớm xây dựng phương án cụ thể để tổ chức thi và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cho những học sinh học chương trình phổ thông năm 2006 nhưng chưa tốt nghiệp trong kỳ thi năm 2024, bảo đảm hiệu quả tiết giảm ngân sách nhà nước.
Thủ tướng yêu cầu Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo tổ chức thực hiện và chịu trách nhiệm toàn diện về tổ chức kỳ thi của địa phương.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn trung thực.
Các tỉnh thành cần xây dựng phương án và chuẩn bị đầy đủ các điều kiện về nhân lực, vật lực, các điều kiện cần thiết khác để tổ chức kỳ thi.
Nhất là các phương án ứng phó với thời tiết khắc nghiệt, tình huống bất.
Thường. Tổ chức tập huấn cho những người tham gia tổ chức kỳ thi, thanh tra kiểm tra công tác chuẩn bị và tổ chức kỳ thi theo quy định.
Không để xảy ra sai sót tiêu cực, vi phạm quy chế, tuyệt đối không để thí sinh mang điện thoại, thiết bị công nghệ thông tin liên lạc vào phòng thi.
Các tỉnh thành cũng cần tạo điều kiện thuận lợi về đi lại, ăn nghỉ cho thí sinh và người thân ở các điểm thi.
Nhất là thí sinh có hoàn cảnh khó khăn, vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi và biên giới, hải đảo.
Ngoài ra, chỉ thị cũng nhấn mạnh chủ động làm tốt công tác truyền thông, phối hợp với các cơ quan báo chí, cung cấp đầy đủ thông tin công khai, minh bạch về kỳ thi.
Để phụ huynh, xã hội hiểu và đồng thuận trong các khâu tổ chức thực hiện.
Tối ngày 16 tháng 5, tỉnh Kon Tum đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đắc Bé, giải phóng hoàn toàn huyện Đắk Glei.
Tháng 5 năm 1974, 16 tháng 5 năm 2024 và đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia chiến thắng Đắc Bé.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, ông Lê Ngọc Tuấn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum khẳng định.
Trận đánh Đắc Pếch được coi là trận đánh tiêu biểu trong chiến thuật đánh nhanh diệt gọn của quân dân ta.
Là đỉnh cao của chiến tranh nhân dân trên địa bàn huyện Đắc Lây.
Đánh bại hoàn toàn âm mưu và hành động của địch trên địa bàn chiến lược cực Bắc Tây Nguyên.
Đúng 8 giờ ngày 16 tháng 5 cách đây tròn 50 năm, lệnh tấn công tiêu diệt chi khu quân sự và quận lỵ Đắk Pếch.
Được phát ra từ Sở Chỉ huy Mặt trận Quân Giải phóng.
Sau 4 giờ chiến đấu, ta làm chủ toàn bộ chi khu quân sự và quận lỵ Đắc Bách.
Giải phóng hoàn toàn hai huyện H30, H40, nay là huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum.
Cụm cứ điểm Đắc Bách bị tiêu diệt, chốt chặn của ngụy quyền Sài Gòn trên đường 14 bị xóa sổ.
Đã mở ra hành lang chiến lược Đông Trường Sơn, nối liền quân khu 5, Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ.
Chiến thắng Đắk Pếch tạo thế cho giải phóng Tây Nguyên, góp phần quan trọng vào chiến dịch tổng tiến công và nổi.
Xuân năm 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Năm qua, với sự đoàn kết một lòng, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân huyện Đắc Lây.
Đã không ngừng nỗ lực phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống nhân dân.
Từ một huyện biên giới ở thế ngõ cụt của tỉnh Kon Tum, đến nay Đắc Lây đã có đường Hồ Chí Minh.
Kết nối thông suốt với miền Trung, Tây Nguyên và cả nước, trường học được mở đến tận thôn làng.
Thôn có điện lưới quốc gia, 100% trạm y tế có bác sĩ.
Bà Y.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Đắc Lây cho biết về định hướng phát triển kinh tế xã hội của huyện thời gian tới.
Huyện tập trung xây dựng kết cấu hạ tầng phát triển thị trấn Đắc Lây từ đô thị loại 5 phấn đấu lên đô thị loại 4.
Về kinh tế của huyện chia ra làm hai vùng, vùng phía Bắc tập trung phát triển dược liệu, nhất là sâm Ngọc Linh.
Phục hồi và cải tạo cà phê xứ lạnh trên địa bàn năm xã phía Bắc.
Về phía nam tập trung mạnh cà phê, cao su, ba xã biên giới tập trung mạnh cho chăn nuôi trâu bò.
Bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, từng bước làm thay đổi nếp nghĩ, cách làm của đồng bào dân tộc thiểu số.
Và làm cho đồng bào dân tộc thiểu số vươn lên thoát nghèo.
Tại lễ kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đắc Bếch, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân các dân tộc huyện Đắc Lây.
Vinh dự đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử cách mạng chiến thắng Đắc Pếch là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Dịp này, huyện Đắk Glei, tỉnh Kon Tum cũng tổ chức các hoạt động văn hóa, thể thao và triển khai nhiều chương trình, dự án thúc đẩy kinh tế xã hội địa phương phát triển.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.